Ngày 6 tháng 3, tổ bay trực thăng của binh đoàn 18 và tổ cấp cứu đường hàng không của Bệnh viện Quân y 179.
Đã đưa hai ngư dân gặp nạn tại huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa về thành phố Hồ Chí Minh để cấp cứu và chữa trị.
Hai bệnh nhân nam được đưa về đất liền cấp cứu gồm ngư dân sinh năm một nghìn.
Bị hội chứng giảm áp khi đang khai thác hải sản trên biển.
Được đưa vào bệnh xá đảo Song Tử Tây, huyện đảo Trường Sa.
Trong tình trạng bại yếu chân phải, nguy cơ tắc ruột, hoại tử ruột và chân phải suy thận.
Ngư dân còn lại sinh năm 1984 bị ngã trên tàu, được bệnh xá đảo An Bang.
Huyện đảo Trường Sa siêu âm cho thấy bị dập thận, dập gan.
Cả hai trường hợp được đề nghị khẩn đưa về đất liền để cấp cứu.